Một trận lốc xoáy với cường độ lớn đã xảy ra tại tỉnh Quảng Ngãi, làm tốc mái 56 ngôi nhà.
Trong đó có 40 ngôi nhà ở xã Đức Phong, huyện Mộ Đức và 16 ngôi nhà ở xã Bình An, huyện Bình Sơn.
Ngoài ra lốc xoáy còn gây thiệt hại về cây cối, tài sản khác có giá trị.
Theo người dân, trận lốc xoáy chỉ xuất hiện khoảng 10 phút nhưng đã để lại hậu quả nghiêm trọng.
Gió thốc mạnh làm tôn, ngói rơi vãi, vỡ vụn, nhiều ngôi nhà bị tốc mái hoàn toàn.
Tại hiện trường nhiều nhà dân bị thiệt hại nặng, toàn bộ phần mái bị cuốn đi, nhìn thấu trời.
Các vật dụng như kính, để bàn bị ngói rơi trúng văng tung tóe khắp nhà, cửa sắt bị gió giật gãy đổ.
Nhiều cây cổ thụ ngã la liệt, chắn cả lối dẫn vào thôn.
Người dân phải dùng đến cưa máy, cưa từng đoạn để dọn đường đi. Có một cơn mù cái bắt đầu lốc nó ồ ồ nó làm thiệt hại coi như cỡ ba mấy cái gần 40 cái nhà như vậy. Mà người thì khỏi thôi. Nó chạy ra kịp được không thôi chứ còn không ở trong là thiệt hại người.
Trước tình trạng trên, Bộ đội Biên phòng đã phối hợp với chính quyền xã Đức Phong, huyện Mộ Đức.
Đến ứng cứu, hỗ trợ ngói tôn mới, tham gia lợp lại mái nhà cho các hộ dân bị ảnh hưởng bởi lốc xoáy.
Giúp bà con sớm ổn định lại chỗ ở.
Chúng tôi huy động nguồn lực 4 tại chỗ.
Cái thứ hai này thì cũng có nhờ là cái bộ phận anh em biên phòng và chỗ huyện đảo.
Rồi có một số dân quân của các xã bạn thì giúp.
Thì chứ cơ bản là trong đêm nay thì anh em chúng tôi sẽ hoàn thành cái vấn đề là lợp lại tất cả các cái ngói.
Mà nó đã tóc cho bà con nghỉ trong đêm nay.
Còn về phía lâu dài thì chúng tôi sẽ huy động nguồn lực trong nhân dân và cùng với địa phương để hỗ trợ khắc phục cái vấn đề này.
Hiện chính quyền địa phương đang tiếp tục tổ chức lực lượng ứng cứu tại các khu vực sung yếu.
Dễ xảy ra lụt, lốc để hỗ trợ bà con nhân dân trong những ngày tới.